Không khí chào đón năm mới tại thành phố Hồ Chí Minh hết sức nhộn nhịp, người dân đổ xuống đường ngày một đông, nhất là khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, nhà thờ Đức Bà, chợ Bến Thành, công viên 23 tháng 9, nơi sẽ diễn ra lễ hội thành phố Hồ Chí Minh chào đón năm mới 2000.
Không những ở những tuyến phố lớn, các tuyến đường Phạm Ngọc Thạch, Hàm Nghi, Lê Lợi, Lê Duẩn, Nam Kỳ Khởi Nghĩa hay Đồng Khởi Trần Hưng Đạo cũng trang trí đèn hoa rực rỡ.

Năm nay lượng người dân đón năm mới tại thành phố Hồ Chí Minh không bằng những năm trước, vì do năm nay cả nước đón chào năm mới không pháo bông.
Đó là hoạt động thiết thực và mang ý nghĩa nhân văn vì các gia đình bị thiệt hại sau mùa lũ năm nay.
Thay vào đó, với thời tiết se lạnh làm cho không khí những đêm cuối năm của thành phố Hồ Chí Minh càng thêm thú vị hơn.